Là huyện phía tây của tỉnh Hà Giang, Hoàng Su Phì được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Không chỉ với vẻ đẹp ngút ngàn của những ruộng bậc thang mùa lúa chín.
Mà còn được trải nghiệm bản sắc văn hóa đậm đà của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Khi dịch Covid-19 ảnh hưởng đến ngành du lịch thì vẻ đẹp Hoàng Su Phì mùa lúa chín.
Là tín hiệu khởi sắc cho du lịch của tỉnh Hà Giang.
Hoàng Su Phi đang vào mùa lúa chín.
Vẻ đẹp của những bậc thang như một nốt nhạc huyền ảo giữa đất trời.
Trải dài giữa không gian bao la, rộng lớn của đại ngàn.
Chính vẻ đẹp hoang sơ độc đáo đã thu hút nhiều du khách, nghệ sĩ nhiếp ảnh đến khám phá trải nghiệm.
Hấp dẫn du khách đến với những lễ hội, phong tục tập quán truyền thống.
Như hội Gầu Tào của người Mông, Tết Khu Cù Tê của người La Chí.
Lễ cấp sắc nhảy lửa của người Giao và nhiều trò chơi dân gian độc đáo khác.
Mỗi dân tộc đều mang trong mình những bản sắc riêng, ẩn chứa nhiều vẻ đẹp văn hóa độc đáo.
Của Hoàng Su Phì thì nó không đơn điệu, nó rất là nhiều các cái cung bậc.
Rất là nhiều cái mà khám phá mãi cũng không thể nào hết được.
Rất là may mắn là được tham gia cái lễ hội Gầu Tào của người dân tộc Mông.
Không khí lễ hội thì nó rất là mang cái bản sắc của cái người dân tộc Mông ở địa phương mình.
Đó là cái nét mà mình rất là thích và mình hàng năm mình đều đi để cảm nhận được những cái không khí như thế này.
Để kích cầu du lịch hậu Covid-19, huyện Hoàng Su Phì chú trọng tổ chức các hoạt động thể thao.
Gắn với tham quan thắng cảnh ruộng bậc thang như trải nghiệm dù lượn, đua xe đạp, đi bộ trekking.
Để du khách có thể khám phá cảm nhận mùa vàng no ấm của đồng bào vùng cao.
Từ thành công của những chương trình này hứa hẹn những tín hiệu khởi sắc cho du lịch Hà Giang.
Hoàng Su Phì này thực sự rất đặc biệt, đẹp, phong cảnh bay thì rất hùng vĩ, rất đặc biệt.
Và cái con người ở đây cũng làm cho mình cảm thấy là rất thoải mái khi đến đây bay.
Huyện Hoàng Su Phì cũng đã quan tâm trong cái việc là phát triển du lịch gắn với văn hóa của đồng bào dân tộc.
Do đó huyện cũng đã mở cửa tạo điều kiện trải thảm đỏ để các nhà đầu tư.
Các công ty lữ hành để xây dựng các tour tuyến đưa khách du lịch nội địa.
Cũng như khách du lịch quốc tế đến với huyện Hoàng Su Phì.
Từ thắng cảnh di tích quốc gia ruộng bậc thang kết hợp với việc xây dựng các làng văn hóa du lịch cộng đồng.
Bảo tồn những phong tục tập quán, những lễ hội truyền thống là những chính sách ưu tiên của Hoàng Su Phì.
Nhằm kích cầu du lịch địa phương sau dịch Covid-19.